Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Đẩy mạnh thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Do đó, tình hình an ninh trật tự ổn định, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Tội phạm về trật tự xã hội giảm 5,1% so với năm 2020.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 92.
Trong đó án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt tỷ lệ 100.
Kết quả đấu tranh với tội phạm về đánh bạc, ma túy tăng cao.
Tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Các vụ việc về cháy nổ giảm so với cùng kỳ năm trước.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận, biểu dương kết quả công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đạt được.
Đồng thời đề nghị trong năm 2022, Công an tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục đẩy mạnh việc học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, đổi mới nội dung.
Biện pháp tổ chức phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tăng cường biện pháp nghiệp vụ.
Tấn công chấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an toàn tuyệt đối tình hình an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2023.
Tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã tặng cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an.
Cho công an tỉnh Vĩnh Phúc và ba đơn vị cơ sở trực thuộc.
Cũng trong sáng nay ngày 13 tháng 1, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự.
Và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác công an năm 2021.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022 của Công an tỉnh Bạc Liêu.
Mặc dù tình hình an ninh trật tự tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Cùng với đó là sự bùng phát của đại dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Song công an tỉnh Bạc Liêu đã thực hiện quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ công tác công an.
Góp phần đảm bảo ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ tích cực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương trước thách thức của đại dịch.
Được Chủ tịch nước tặng huân chương chiến công hạng ba có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, huân chương lao động hạng ba, có thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện chiến dịch cấp căn cước công dân, Phòng An ninh nội địa.
Vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Được Bộ Công an tặng cờ thi đua có thành tích xuất sắc.
Thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc trong toàn lực lượng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận và biểu dương những thành tích đạt được của Công an tỉnh Bạc Liêu trong năm hai nghìn hai mươi ba.
Đồng thời đề nghị Công an Bạc Liêu tiếp tục phát huy hiệu quả đạt được.
Bám sát yêu cầu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh của địa phương.
Xác định rõ trách nhiệm và quyết tâm chính trị cao nhất.
Giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Vâng, và cũng trong ngày hôm nay ngày 13 tháng 1, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức hội nghị.
Triển khai nhiệm vụ năm 2022. Tới dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Hữu Đông.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Sơn La.
Năm 2021, Công an tỉnh Sơn La đã thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Giữ vững ổn định chính trị, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của tỉnh.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn từ xa Đại hội 13 của Đảng, bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Phối hợp tham mưu tổ chức thành công an toàn cuộc diễn tập khu vực phòng thủ, diễn tập phòng chống khủng bố cấp tỉnh.
Tích cực tham gia phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương.
Chúc mừng những thành tích chiến công của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Sơn La thời gian qua.
Đề nghị Công an tỉnh Sơn La tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Chủ động nắm chắc tình hình, không để bị động bất ngờ, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa và tấn công tội phạm, triệt tiêu các điều kiện nảy sinh tội phạm trong thời gian tới.
Dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Thứ trưởng đã trao huân chương chiến công hạng nhì cho Công an huyện Vân Hồ.
Tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho phòng hậu cần Công an tỉnh Sơn La.
Tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 2 tập thể, 4 cá nhân, cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an cho 3 tập thể.
Tập thể cũng được tặng cờ thi đua của Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Lào Cai cũng vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021, triển khai chương trình công tác năm 2022.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2021, Công an tỉnh Lào Cai đã chủ động đổi mới sáng tạo, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Tạo môi trường an ninh an toàn, góp phần quan trọng vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Với những thành tích đã đạt được, đã có 196 lượt tập thể, 967 lượt cá nhân vinh dự được các cấp khen thưởng.
Trong đó, Chủ tịch nước tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho một tập thể, huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, hạng ba cho 5 cá nhân.
Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho 5 tập thể, 12 cá nhân, được Bộ Công an tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua năm 2021.
Phát biểu tại hội nghị, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những thành tích mà Công an tỉnh Lào Cai đạt được trong năm 2021.
Yêu cầu trong năm 2022, Công an tỉnh Lào Cai xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, thích ứng linh hoạt, an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Đặc biệt là đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Công nghiệp An ninh tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021, triển khai công tác năm 2022.
Theo đó, một trong những nhiệm vụ trọng tâm đơn vị cần tập trung là thực hiện nghị quyết chuyên đề về phát triển công nghiệp an ninh.
Theo hướng hiện đại và sắp xếp đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp trong công an nhân dân.
Năm 2021 là năm gặp rất nhiều khó khăn do tác động ảnh hưởng nặng nề của dịch COVID-19.
Đối với công nghiệp an ninh, việc triển khai xây dựng các dự án mới, tình hình dịch bệnh, cơ chế, chính sách, thị trường.
Nhiều mặt tác động đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Vượt qua những khó khăn đó, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Công nghiệp An ninh và các đơn vị trực thuộc đã hoàn thành được nghị quyết.
Chương trình công tác đề ra, góp phần quan trọng vào kết quả chung của công tác hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Năm 2022, Cục Công nghiệp An ninh đặt ra 11 nhiệm vụ giải pháp trọng tâm, trong đó tập trung xây dựng, triển khai các dự án.
Theo quyết định số 14 ngày 26 tháng 2 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ, đề xuất bổ sung các dự án mới và thành lập trung tâm.
Đơn vị sự nghiệp công lập làm cơ sở hình thành doanh nghiệp khoa học công nghệ, cơ sở công nghiệp an ninh mới nhằm đẩy nhanh.
Tiến trình phát triển công nghiệp an ninh theo hướng hiện đại, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đẩy mạnh công tác.
Đào tạo, xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao để hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ phục vụ các lĩnh vực công tác, trọng tâm là xây dựng chính phủ điện tử trong công an nhân dân.
Hiện đại hóa thông tin liên lạc và cơ yếu, đáp ứng yêu cầu thông tin liên lạc và đảm bảo an ninh an toàn bảo mật thông tin của Công an Nhân dân.
Trong tình hình mới, đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an đề ra tại hội nghị triển khai công tác năm 2022.
Và tổng kết nhiệm vụ công tác năm 2021. Hội nghị được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội, kết nối trực tuyến đến điểm cầu tại tp hcm.
Trong năm 2021, lực lượng viễn thông cơ yếu Công an Nhân dân đã hoàn thành các nhiệm vụ công tác, trong đó đảm bảo thông tin liên lạc.
Phục vụ công tác lãnh đạo, chỉ đạo, chỉ huy chiến đấu của lãnh đạo Bộ Công an, công an các cấp.
Đảm bảo bí mật, an toàn, chính xác, kịp thời trong mọi tình huống, chủ động triển khai các phương án bảo đảm thông tin liên lạc.
Các biện pháp nghiệp vụ cơ yếu, bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối phục vụ Đại hội 13 của Đảng, bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026, phòng chống dịch COVID-19 và phòng chống thiên tai lũ lụt.
Đồng thời triển khai hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân, kết nối chia sẻ với các bộ ban ngành.
Năm 2022 được xác định là năm với nhiều nhiệm vụ quan trọng, hướng tới mục tiêu xây dựng lực lượng viễn thông cơ yếu tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2025.
Chủ động triển khai thực hiện các phương án kế hoạch, bảo đảm thông tin liên lạc, các biện pháp cơ yếu, bảo đảm bảo mật tuyệt đối thông tin lãnh đạo chỉ huy công tác chiến đấu trong toàn lực lượng.
Tập trung xây dựng đề án hiện đại hóa cơ yếu công an nhân dân, đầu tư nghiên cứu phát triển và ứng dụng kỹ thuật mật mã đặc thù.
Phù hợp với sự phát triển của công nghệ thông tin và môi trường, điều kiện công tác chiến đấu của Công an Nhân dân.
Hoàn thành tuyến trục truyền dẫn Bắc Nam dùng riêng của ngành kết nối đến 63 công an tỉnh thành phố.
Nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tập huấn chuyên sâu công tác phổ biến giáo dục pháp luật trong Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, các cán bộ làm công tác pháp chế.
Công an 25 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc được nghe các báo cáo viên pháp luật trung ương thuộc Bộ Công an và Bộ Tư pháp.
Trình bày 4 chuyên đề về nghiệp vụ, kỹ năng xây dựng, tổ chức thực hiện kế hoạch tuyên truyền phổ biến.
Giáo dục chính sách pháp luật trong bối cảnh mới của lực lượng công an nhân dân và những vấn đề liên quan trong thực tiễn công tác.
Thông qua đó củng cố kiện toàn và nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Góp phần quan trọng trong đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.